Ngày 25 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị cơ cấu lại nền kinh tế.
Giai đoạn 2021-2030. Tham gia hội nghị có các nhà quản lý, nhà khoa học và chuyên gia kinh tế.
Ở khắp mọi miền đất nước. Các chuyên gia khuyến cáo Quảng Nam cần hiện đại hóa nền hành chính.
Đẩy mạnh thu hút đầu tư, cơ cấu lại nền kinh tế, chuyển đổi mô hình tăng trưởng.
Và tạo ra sự phát triển bền vững.
Thời gian qua, nền kinh tế của tỉnh Quảng Nam có bước tăng trưởng đáng kể.
Năm 2018, quy mô kinh tế của tỉnh đã đạt hơn 91.000 tỷ đồng, tốc độ tăng trưởng bình quân.
Trong giai đoạn 2011-2018 đạt 13,1% một năm. Nền kinh tế phát triển nhanh nhưng chưa ổn định.
Do vậy, để đạt mục tiêu phát triển của tỉnh Quảng Nam đến năm 2030 là đạt mức GRDP bình quân 9.
100 đô la Mỹ một người. Tốc độ tăng trưởng bình quân giai đoạn 2021 đến năm 2030 khoảng 10,5% một năm.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Tỉnh Quảng Nam cần phát huy tối đa các thế mạnh của tỉnh, chuyển đổi cơ cấu kinh tế theo hướng phát triển song song công nghiệp, xây dựng và dịch vụ.
Mặt khác, tỉnh cần có tư duy quan điểm phát triển vùng, liên kết vùng, lấy du lịch làm tâm điểm để phát triển.
Đồng thời chủ động tham gia và đón bắt cơ hội mang lại từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nhất là cần hiện đại hóa nền hành chính để thu hút doanh nghiệp tạo ra làn sóng đầu tư mạnh mẽ.